Tại phiên thảo luận, tiếp thu ý kiến của các đại biểu, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Để thực hiện nhiệm vụ mà chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 của Đại hội Đảng khóa 13 đã đề ra là đẩy mạnh xây dựng chính phủ điện tử.
Tiến tới chính phủ số, trong đó tập trung phát triển hạ tầng số, phục vụ các cơ quan nhà nước một cách tập trung, thông suốt, thiết kế đồng bộ, xây dựng và đưa vào vận hành hệ thống tích hợp.
Kết nối liên thông các cơ sở dữ liệu lớn, nhất là dữ liệu về dân cư, y tế, giáo dục, bảo hiểm, doanh nghiệp, đất đai, nhà ở, phục vụ kịp thời, hiệu quả cho phát triển kinh tế xã hội và đời sống nhân dân.
Bảo đảm 100% dân số được đăng ký và quản lý, thì việc xây dựng dự án luật căn cước có ý nghĩa rất quan trọng và cần thiết.
Dự án luật này không chỉ đáp ứng yêu cầu quản lý nhà nước về căn cước, đáp ứng các yêu cầu mục tiêu về đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân.
Mà còn ý nghĩa trong việc phát huy giá trị của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước, giá trị và tiện ích của thẻ căn cước, căn cước điện tử trong phát triển kinh tế xã hội.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ về chuyển đổi số ở nước ta theo mục tiêu của đề án 06 của Chính phủ đang triển khai thực hiện.
Cũng tại phiên thảo luận, Bộ trưởng Tô Lâm đã giải trình thêm xung quanh ý kiến thắc mắc về nguy cơ bị theo dõi khi sử dụng chip hoặc QR code trên thẻ căn cước.
Chúng tôi, Bộ Công an chúng tôi xin khẳng định là cái việc sử dụng thẻ căn cước có gắn chip điện tử và mã QR code và căn cước điện tử không theo dõi và không thể theo dõi được.
Ở đây chúng tôi cũng phải khẳng định cái việc này là Bộ Công an cũng như bất cứ một cơ quan nào không được theo dõi và không thể theo dõi được.
Đấy, ở trên cái cấu tạo của cái thẻ này.
Đấy, cái điều đó yên tâm.
Và đồng thời chúng tôi cũng phải có cái trách nhiệm bảo đảm an toàn, an ninh cho con người, cho công dân, cho những người sử dụng thẻ căn cước này không bị theo dõi bởi bất kể một cái tổ chức cá nhân nào, không thể lợi dụng được những cái việc đó để theo dõi cái việc này.
Cũng như là bảo đảm cái an ninh an toàn về dữ liệu của công dân đã được khai báo và được tích hợp trong vấn đề này, đây là điều chúng tôi khẳng định.
Thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo dự án luật, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp với các cơ quan liên quan tiếp thu giải trình, chỉnh lý dự thảo luật căn cước cho phù hợp, bảo đảm hoàn thiện về nội dung và kỹ thuật văn bản để trình Quốc hội thông qua. Mục tiêu về đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân. Dự án luật này không chỉ áp dụng, không chỉ kịp thời và hiệu quả cho phát.
Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm 44 chức danh bằng hình thức bỏ phiếu kín. Kết quả được công bố trước Quốc hội trong phiên làm việc chiều nay.
Với ba mức là tín nhiệm cao, tín nhiệm và tín nhiệm thấp.
Chiều nay, Ban kiểm phiếu đã công bố.
Kết quả. Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội cũng đã biểu quyết thông qua nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu, phê chuẩn với 95,14% đại biểu Quốc hội biểu quyết tán thành. Đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với 44 người giữ chức vụ do Quốc hội.
Nghị quyết nêu rõ, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với 44 người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn, bảo đảm nghiêm túc, đúng nội dung, quy trình, thủ tục theo quy định của pháp luật. Số phiếu tín nhiệm thấp 5 phiếu, chiếm 1,04% tổng số phiếu thu về. 14 Ông Vũ Hồng Thanh, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Vào chiều ngày 25 tháng 10 tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp xã giao đoàn công tác Tổng cục Hậu cần Tài chính Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia do Ngài Thống tướng Sen Juan, Tổng cục trưởng dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Về hợp tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hai bên đã chủ động phối hợp đấu tranh trấn áp các loại tội phạm xuyên quốc gia, nhất là ở các tỉnh giáp biên của hai nước.
Đặc biệt, trong lĩnh vực hậu cần, trong những năm qua, Bộ Công an Việt Nam đã viện trợ các trang thiết bị phục vụ đắc lực công tác đảm bảo an ninh trật tự của Campuchia.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến bày tỏ mong muốn những kinh nghiệm trao đổi giữa các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu Tổng cục Hậu cần Tài chính, Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia sẽ mở đường cho những định hướng hợp tác trên các lĩnh vực tài chính, y tế và công nghiệp an ninh giữa hai bộ thiết thực và hiệu quả.
Thay mặt đoàn công tác, Thống tướng Seng Yuan chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã dành thời gian tiếp, đồng thời khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ nỗ lực thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa hai bộ, giữa Tổng cục Hậu cần Tài chính với các đơn vị khối hậu cần kỹ thuật thuộc Bộ Công an Việt Nam ngày càng phát triển, thiết thực hơn nữa trên các lĩnh vực mà hai bên cùng quan tâm. Ngày hôm nay, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ quán triệt vận dụng tư tưởng đạo đức.

Nhiều tác phẩm dự thi có chất lượng chuyên môn cao, thể hiện sâu sắc tính đảng, tính chiến đấu, bám sát thực tiễn, nhận diện và đấu tranh có hiệu quả với những luận điệu xuyên tạc, sai trái của các thế lực thù địch phản động. Hình.

Tác phẩm đã phản ánh những nỗ lực không ngừng nghỉ của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân trong công tác đảm bảo an ninh vùng dân tộc, đảm bảo an ninh tôn giáo, đồng thời phân tích, Cho chúng ta thấy bản chất ngoan cố thù địch. Với anh Salim Hamad, quốc tịch Palestine, dù đã đi và sống ở rất nhiều nước trên thế giới, nhưng sau khi đến Việt Nam, anh đã quyết định gắn bó lâu dài tại đây. nhận diện những phương thức, thủ đoạn của những phần tử xấu khoác lên mình tấm áo dân tộc tôn giáo để chống phá Đảng, nhà nước Việt Nam.